Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phạm Công Triệu, sinh năm 1993, trú tại thôn Định Thiền, thị trấn Vĩnh Thạnh.
Hành vi cố ý gây thương tích. Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 5 tháng 3 năm 2016, tại trước quán karaoke ở xã Vĩnh Hảo, vì bênh vực cho bạn của mình là hai nữ tiếp viên, Phan Công Triệu đã dùng dao cây tấn công liên tiếp gây thương tích khiến.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại